Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 5.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới nhập cảnh từ Nga vào Việt Nam và đã được cách ly.
Như vậy thì là đã bước sang ngày thứ 40.
Việt Nam chúng ta không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 26 tháng 5.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca dương tính là hành khách trên chuyến bay từ Nga về nước.
Bệnh nhân đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam tính đến thời điểm này là 327 ca.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 272 ca.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 44 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 6 ca.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov hai là 5 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.739 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 54 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở.
Khác 12.379 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 2 306 người.